và đôi bạn học cùng lớp tại một trường đại học trên địa bàn hà nội
quỳnh và phương hôm nay tranh thủ đến đây để chọn mua một món quà nhằm chi ân cô giáo của mình

em với bạn em thì đã đi một vòng nhà sách và chọn được món quà ưng ý cho mình là những tuyển sổ ạ
và em qua đấy thì em mong là các thầy cô sẽ luôn luôn yêu nghề luôn luôn tươi trẻ và xinh đẹp ạ
cái sự lựa chọn rất là nhiều

Phú và đa dạng hơn. Cái đó là lý do vì sao mình lại chọn hoa lụa. Năm nay, bên cạnh hoa tươi là món quà truyền thống với các loại hoa thông dụng như hoa hồng, hoa ly, hoa lan.
Thì các sản phẩm tiêu dùng thiết thực cũng được khá nhiều khách hàng lựa chọn làm quà tri ân thầy cô giáo.
Theo khảo sát của phóng viên, trên các tuyến phố lớn của Hà Nội như Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy, Nguyễn Chí Thanh.
Thị trường quà tặng năm nay khá phong phú, từ mẫu mã đến chủng loại hàng hóa.
Từ túi xách, khăn quàng, sổ tay, thiệp, bút ký đến các loại mỹ phẩm như nước hoa, sữa tắm, dầu gội, quần áo.
Đều được lựa chọn làm quà tặng trong ngày lễ đặc biệt dành cho các thầy cô năm nay.
Các mặt hàng này có mức giá từ vài chục nghìn đến vài trăm nghìn đồng một sản phẩm. Mình đang muốn tặng một cái cuốn album.

Để phục vụ thị trường quà tặng dịp này, đồng thời nhằm kích cầu tiêu dùng dịp cuối năm.
Các siêu thị, nhà sách, shop mỹ phẩm.
Cũng đã đưa ra nhiều chương trình khuyến mãi, giảm giá lên đến 50% với tất cả các mặt hàng.
Các bên nhà cung cấp cũng như phân phối đã đóng gói bao bì hộp rất là đẹp mắt, bắt mắt.
Các sản phẩm thì đều có quà tặng đi kèm, gây được ấn tượng với khách hàng.
Và khi phụ huynh lựa chọn những cái sản phẩm như vậy tặng các thầy cô cũng như là bạn bè đồng nghiệp của các thầy cô tặng nhau.
Thì cảm giác rất là tiện lợi bởi vì mọi cái đã được đóng gói rất sẵn sàng.
Bao bì rất là đẹp, rất bắt mắt, nhìn cảm giác rất là lịch sự và ấn tượng.
Những cái sản phẩm đó thì gần như là cái sức tiêu thụ cũng như là cái sức hút của nó rất là lớn.
Hiện lượng người mua quà tặng trong dịp này khá đông và đa dạng.
Từ các em học sinh tiểu học đến các bạn trẻ sinh viên và các phụ huynh lớn tuổi.
Bởi đây là dịp để các thế hệ học trò thể hiện đạo lý tốt đẹp, uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã xuống cấp từ nhiều năm nay.
Trong thời gian gần đây, các xe chở đất đá từ mỏ đá Đà Sơn thường xuyên ra vào.
Khiến cho con đường này càng hư hỏng nghiêm trọng hơn.
Đây lại là tuyến đường có mật độ lưu thông đông đúc khiến cho phát sinh nhiều tai nạn.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị lên các cơ quan cấp trên.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn chưa được giải quyết.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên câu chuyện giao thông.
Nắng bụi, mưa buồn, đường lởm chởm ổ gà, tai nạn xảy ra liên tục.
Đó là tình trạng mà người dân sống hai bên tuyến đường Nam Cao phải chịu đựng suốt nhiều năm qua.
Đường này là nói chung là thành phố Lộ 1, nói chung là riêng cái quận Liên Chiểu là cái đường này là dở nhất.
Nếu như dân đi nói chung té lên té xuống, có nhiều người bị gãy chân gãy tay.
Chung học sinh đi mà nếu mưa xuống là bị ngập nước cái đoạn này, học sinh đi ướt lắm cả hết cả người luôn.
Chiều rộng chỉ có 7 mét, thế nhưng con đường này thường xuyên phải oằn mình gánh hàng loạt chiếc xe tải chở đất đá đi qua.
Khiến cho tình trạng hư hỏng ngày càng nặng.
Đây còn là khu vực đông dân cư, có nhiều con đường dân sinh cắt ngang, lại nhiều góc cua khuất tầm nhìn.
Nên va chạm và tai nạn là điều vẫn thường xuyên xảy ra.
Ở cái con đường này từ Trang ra Ngùa là coi như là có mấy cây số là đều bị hư hết trơn chứ đâu phải.
Một cái đoạn đường đó, còn nước là coi như là ngập mà mùa mưa đó thì là cực lắm.
Đi con em đi học mà đường thì quá hẹp, đường thì quá hẹp mà xe thì xe tải thì lấn quá nhiều.
Cái đoạn đường đi là từ Quảng Nam, Quảng Đồ là đều đi ra câu đoạn đường này.
Đường đi là chuyên do là té, con nít là té nhiều nhất.
tại vì đoạn quá chặt đi xe áp ép rồi mình lái mình chở được con nít là không bao giờ chở được

Thời gian qua, do ảnh hưởng của bão, nhiều trận mưa lớn đã khiến cho hai bên mép đường bị sạt lở, tạo hàm ếch.
Vì có chiều ngang tương đối hẹp, vào giờ tăng tầm, các xe thường phải chen chúc nhau nên đã có nhiều trường hợp tai nạn xảy ra do đi vào điểm sạt lở này.
Chưa kể sau những trận mưa lớn, nhiều điểm tại đây bị ngập sâu trong nước khiến giao thông vô cùng phức tạp.
Thế nhưng vẫn chưa thấy có phương án giải quyết nào từ các cơ quan chức năng.
Đối với cái việc hư hỏng thì hàng năm Ủy ban phường nhận rất là nhiều cái phản ánh kiến nghị của cử tri.
Các cái tuyến đường ở đây thì nó không hư hỏng một điểm mà nó rải rác trên toàn tuyến bộ của tuyến.
Trên cơ sở đó thì Ủy ban phường cũng kiến nghị với quận thì đã đầu tư và thảm nhựa một phần tuyến đường.
Còn lại nằm trong dự án thì sẽ tiếp tục triển khai dự án để làm mới tuyến đường.
Đã nhiều năm trôi qua, người dân vẫn thấp thỏm.
Lo âu mỗi khi lưu thông trên tuyến đường đầy nguy hiểm này.
Các dự án nâng cấp, mở rộng vẫn cần nhiều thời gian để thực hiện.
Tuy nhiên, thiết nghĩ việc sửa chữa tạm thời là vô cùng cần thiết để hạn chế tai nạn.
Và đảm bảo an toàn cho người dân, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Đã diễn ra lễ khai mạc Tuần Đại đoàn kết toàn dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm 2019.
Sự kiện được tổ chức nhằm thiết thực chào mừng ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11.
Thành công Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 và kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11.
Tham dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành và đông đảo bà con các dân tộc sinh sống tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đoàn kết là truyền thống quý báu.
Nguồn sức mạnh, động lực quan trọng, nhân tố quyết định mọi thắng lợi của sự nghiệp đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần tiếp tục giương cao ngọn cờ.
Tập hợp đại đoàn kết toàn dân tộc để Tổ quốc ta, nhân dân ta đi tới được bến bờ thành công và thịnh vượng.
Để đồng bào 54 dân tộc anh em, không kể miền xuôi hay miền ngược, phát triển đồng đều, không ai bị bỏ lại phía sau.
Chúng ta cần phải tiếp tục đại đoàn kết, không ngừng khơi dậy khát vọng và ý chí, lòng tự hào và tự tôn dân tộc trong toàn dân.
Khai thác được hết những tiềm năng, thế mạnh trong dân để phát triển kinh tế nhanh, bền vững, đưa đất nước ta vững bước trên con đường mà Đảng và Bác Hồ đã lựa chọn.
Trong 89 năm qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã không ngừng phát huy truyền thống đoàn kết quý báu của dân tộc.
Nhân lên gấp bội tinh thần yêu nước của mọi người.

nhăn lên gấp bội tinh thẳng hiếu nước của mọi người

Sum vầy, giao lưu, giới thiệu những vẻ đẹp độc đáo, đặc trưng của văn hóa quý báu cần gìn giữ, bảo tồn và phát huy.
Khẳng định ý nghĩa sâu sắc của việc tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc và Tuần Di sản văn hóa Việt Nam.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Vào chiều qua, đoàn đại biểu đại diện các dân tộc thiểu số tỉnh Cà Mau đã đến thăm và làm việc cùng Công an tỉnh Cà Mau.
Đây là những đại biểu chức sắc.
Trị các chùa, tuyên truyền viên, hòa giải viên, đại diện cho 252 đại biểu về dự Đại hội các dân tộc thiểu số tỉnh Cà Mau năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu bày tỏ tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước, sự đồng thuận trong nhân dân.
Từ đó đời sống người dân trên địa bàn tỉnh, trong đó có đồng bào dân tộc thiểu số có nhiều bước phát triển, thu nhập và mức sống của người dân được nâng lên.
Đời sống vật chất tinh thần ngày càng được nâng cao, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững, người dân an tâm lao động sản xuất.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đều nhất trí hưởng ứng tích cực các phong trào thi đua yêu nước gắn với việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Phát huy vai trò của các chức sắc, người có uy tín trong việc vận động bà con thực hiện chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia bảo vệ an ninh trật tự, phản bác các luận điệu xuyên tạc chống phá của các thế lực thù địch, góp phần xây dựng xóm ấp thêm giàu đẹp, văn minh.
Vào sáng ngày hôm qua tại thành phố Đà Nẵng, cụm thi đua số 1 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết nhằm đánh giá kết quả thực hiện phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2019 giữa công an 5 thành phố.
Hội nghị là kết quả thực hiện phong trào vì an ninh Tổ quốc do Bộ Công an phát động với khẩu hiệu.
Chủ động nêu gương kỷ.
Cương trách nhiệm, hiệu quả và chủ đề công tác hoàn thiện thể chế tăng cường cơ sở.
Với 5 nội dung trọng tâm được triển khai, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của 5 đơn vị cụm thi đua số 1 gồm Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ đã tập trung đổi mới hình thức, thay đổi nội dung phù hợp với từng địa bàn, lĩnh vực công tác, tạo khí thế thi đua sôi nổi trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, công tác đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội đã có nhiều chuyển biến tích cực, trong đó nổi bật lên là công tác chủ động phòng ngừa, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của thế lực thù địch, triệt phá thành công các chuyên án lớn, nhất là phá án nhanh, hiệu quả.
Tại hội nghị, đơn vị công an các địa phương cũng đã tập trung nhìn nhận, phân tích làm rõ những hạn chế tồn tại trong quá trình thực hiện, từ đó trao đổi rút kinh nghiệm thực tiễn và đề ra phương hướng nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới.